Từ lâu, buôn lậu thuốc lá điếu ngoại trở thành mặt hàng siêu lợi nhuận do gọn nhẹ, dễ vận chuyển.
Và rất ít bị xử lý hình sự nên nhiều đối tượng đã bất chấp pháp luật, ngang nhiên thực hiện hành vi buôn bán hàng cấm.
Là đối tượng có thâm niên trong buôn lậu thuốc lá điếu ngoại trên địa bàn khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Thuộc khu vực tỉnh An Giang. Đối tượng Lý Bích Mai, sinh năm 1982, cư trú phường 3, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Sau 6 lần buôn bán chót lọt.
Tuy nhiên bằng nghiệp vụ, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang Mai điều khiển xe ô tô.
Mang biển số 94A 27756 vận chuyển 8 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Người nào thực hiện một trong các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Với số lượng từ 1.500 bao trở lên, một bao là 20 điếu thì bị xử lý về hình sự.
Nếu buôn bán từ 1.500 bao.

Thì bị phạt tiền từ 100 triệu đồng đến 1 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Từ 3.000 bao đến dưới 4.500 bao thì bị phạt tiền từ 1 tỷ đồng đến 3 tỷ đồng.
Hoặc phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Từ 4.500 bao trở lên thì bị phạt tù từ 8 năm đến 15 năm.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2018 đến nay, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 50 vụ.
Trong đó 21 vụ có đối tượng, tổng giá trị thuốc lá điếu nhập lậu hơn 4 tỷ đồng.
Thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng lớn, tôi biết là vi phạm pháp luật nhưng không biết sẽ bị khởi tố xử lý hình sự. Hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán hàng cấm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Chứ không chỉ đơn giản là xử phạt vi phạm hành chính như trước.
Với tinh thần kiên quyết của lực lượng chức năng.
Và sự nghiêm minh của pháp luật. Hy vọng nạn buôn lậu sẽ được ngăn chặn một cách hiệu quả.